Cho huấn luyện viên Nguyễn Đức Thắng chơi ấn tượng và đánh bại Tampai Rovers với tỷ số 2-0. Hồ Phúc Tịnh là người mở tỷ số cho đại diện của Việt Nam ở phút 49. Phút 71, Hồ Khắc Ngọc ấn định tỷ số 2-0 sau cú sút không thể cản phá từ ngoài vòng cấm. Bóng.